Lễ hội văn hóa du lịch Mường Lò năm 2020 sẽ khai mạc tại thị xã Nghĩa Lộ, tỉnh Yên Bái vào ngày 17 tháng 10.
Với chương trình nghệ thuật mang chủ đề Mường Lò, hội tụ và lan tỏa.
Màn trình diễn 6 điệu xòe cổ của khoảng 200 nghệ nhân và màn xòe đoàn kết với sự tham gia của hơn 2.000 người.
Từ ngày 1 đến ngày 30 tháng 10 diễn ra các hoạt động như biểu diễn đường phố, triển lãm ảnh nghệ thuật văn hóa và du lịch nghĩa lộ.
Lễ hội ánh sáng và tuần lễ âm nhạc, hội chợ thương mại và ẩm thực.
Ngoài ra là các lễ hội truyền thống, dệt thổ cẩm, viết chữ Thái cổ, chế tác khen bè, chế tác nhà sàn dân tộc Thái.
Làm quả còn, dạy múa xòe, hát khắp, các trò chơi dân gian.
Màn đại xòe năm nay, ngoài trình diễn của 2020 diễn viên sẽ có sự cộng hưởng của dàn nhạc cụ dân tộc.
Và chiến khen bè thái lớn nhất, xác lập kỷ lục Việt Nam năm 2000.